Đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú với một đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn ấp Đông Sơn 1, thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn.
Do có mâu thuẫn từ trước với Trần Gia Lạc sinh năm 2006 cho nên vào ngày 20 tháng 6 vừa qua.
Ngô Văn Hùng sinh năm 2005 đã rủ theo 7 đối tượng mang theo nhiều dao tự chế trong người.
Cùng điều khiển xe tìm Lạc để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến một quán ăn trên địa bàn thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, phát hiện Lạc cùng một nhóm bạn có mặt tại đây.
Hùng và các đối tượng đã xuống xe cầm dao chém liên tiếp bốn nhát vào Hà Trọng Nghĩa là bạn của Lạc.
Khi các nạn nhân bỏ chạy, nhóm của Hùng vẫn tiếp tục rượt đuổi theo, chém thêm hai nhát vào Nguyễn Trí Cường.
Hiện hai nạn nhân đang cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 15% và 12%.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định.